Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương dẫn đầu vừa có chuyến thăm và làm việc tại Cuba.
Hội kiến đồng chí José Ramón Machado Ventura, bí thư thứ hai Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Đồng chí Phan Đình Trạc trân trọng chuyển lời chúc sức khỏe, thăm hỏi thân thiết của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới đồng chí Raúl Castro Ruz, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chúc mừng Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba về những thành tựu đã đạt được.
Chúc mừng việc hiến pháp mới của Cuba vừa được thông qua với sự ủng hộ tán thành của đại đa số cán bộ.
Đảng viên và nhân dân Cuba, trong đó tái khẳng định mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội phồn vinh và bền vững.
Đồng chí Phan Đình Trạc cũng đã hội đàm với đồng chí Abelardo Alvarez Gil, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức và chính sách cán bộ Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Trong đó hai bên thảo luận các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện.
Hiệu quả giữa hai đảng hai nước trong thời gian tới.
Đồng chí Phan Đình Trạc đã có các cuộc gặp làm việc với Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Tổng kiểm toán nhà nước Gladys Bejerano Portela, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Ruben Remedio.
Lãnh đạo các cơ quan Ban Quốc phòng và An ninh Trung ương, Viện Kiểm sát tối cao, Bộ Nội vụ Cuba.
Trong thời gian ở Cuba, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và tượng đài anh hùng dân tộc Jose Marti.